Để tăng cường dịch vụ phục vụ Tết Dương lịch cũng như mùa xuân Kỷ Hợi 2019.
Làng hoa Sa Đéc tỉnh Đồng Tháp đã mở thêm nhiều dịch vụ mới lạ.
Hứa hẹn là điểm tham quan thú vị trong những ngày xuân về tại làng hoa lớn nhất miền Tây.
Để đáp ứng điều kiện phục vụ khách tham quan, nhiều chủ cơ sở làm du lịch tại làng hoa Sa Đéc.
Đã tập trung đầu tư, tăng cường nhiều dịch vụ mới.
Theo dự kiến mùa hoa Tết năm nay, làng hoa Sa Đéc sẽ thu phí từ 10.000 đến 20.000 đồng một du khách.
Trong cái nghỉ lễ này thì tôi cũng có làm có những cái đường nón, chúng tôi sẽ trang trí khoảng hơn 400 cái nón để có màu sắc rực rỡ.
Đồng thời là vừa làm để che mát trên tuyến đường đi để cho khách nó đỡ nắng một chút.
Rồi đồng thời chúng tôi còn làm được nhiều cái tiểu cảnh như có những cây cầu nhỏ, cầu khỉ, rồi những cây cầu kiều. Rồi.
Những cái hình mà đứng ở trên hoa, những cái cánh hoa.
Cũng vừa được đưa vào sử dụng. Đây là đài ngắm hoa đầu tiên tại làng hoa Sa Đéc.
Riêng khu vui chơi Happyland Hùng Thi cũng đã bố trí thêm 5.000 giỏ hoa cùng các tiểu cảnh mới.
Cùng nhiều trò chơi mới lạ đã thu hút sự tham quan của nhiều bạn trẻ đến vui chơi.